Kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 27 tháng 7, tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh An Giang đã long trọng tổ chức lễ thắp nến tri ân. Tham dự buổi lễ có hơn 1.000 người dân trong tỉnh.
Tại buổi lễ, các đồng chí lão thành, cựu chiến binh đã ôn lại những chiến công, ôn lại lòng yêu nước và tự hào dân tộc, tôn vinh và tỏ lòng biết ơn vô hạn đến các anh hùng liệt sĩ, đồng chí đồng bào đã hy sinh xương máu vì Tổ quốc Việt Nam thân yêu, Đã hy sinh xương máu, đấu tranh giành thắng lợi. vì sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, của dân tộc.